Chùa Ông, điển hình kiến trúc dấu ấn người Hoa tại vùng đất Nam Bộ vào thế kỷ XIX.
Nơi đây còn được gọi là Quảng Triệu Hội Quán của người Hoa.
Tại hai phủ là Quảng Châu và Triệu Khánh thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Là nơi thờ phượng giao lưu, gặp gỡ đồng hương, giúp nhau làm ăn để an cư lạc nghiệp ở vùng đất mới.
Chùa Ông bắt đầu xây dựng vào năm 1891.
Có bố cục kiến trúc hình chữ quốc, mái lợp ngói âm dương.
Những nét tinh xảo trên hoành phi, liễn đối được giữ gìn nguyên vẹn.
Các gờ bó mái bằng gốm trắng men lưu ly xanh biếc lẫn với sắc rêu phủ tạo nên một vẻ cổ kính.
Với vị thế của mình, chùa Ông dần trở thành nơi.
Thể hiện tình đoàn kết tương trợ giữa đồng bào người Hoa.
Với các dân tộc anh em cùng chung sống bên bờ.